toàn dân ta, của cả loài người tiến bộ. Sự nghiệp vĩ đại, tư tưởng đạo đức và tác phong của người là một di sản rất quý báu cho dân tộc ta và nhân loại. Với tinh thần đó, cách đây 51 năm, ngày 29 tháng 9 năm 1969, Bộ Chính trị đã quyết định mở đợt sinh hoạt chính trị, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân học tập và làm theo di chúc của Hồ Chủ tịch. Đợt sinh hoạt chính trị đó đã và đang góp phần to lớn vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày hôm nay. Chỉ thị số 173 ngày 29 tháng 9 năm 1969, Bộ Chính trị về đợt sinh hoạt chính trị, học tập và làm theo di chúc.
Bắc, góp phần vào sự nghiệp cách mạng của giai cấp công nhân và nhân dân trên thế giới. Chỉ riêng Bác là bậc vĩ nhân có bản di chúc để lại cho đời. Chỉ có 1.000 từ thôi.

Thế giới. Bác chỉ dành riêng cho bác có 79 từ thôi. Còn cái lớn nhất, cái tối đa đấy, bác dành cho dân cho nước. Đợt sinh hoạt chính trị học tập và làm theo di chúc của Hồ Chủ tịch.
Có tác dụng rất quan trọng đối với việc phát huy tình cảm.
Và ý chí cách mạng của cán bộ, đảng viên và quần chúng.
Tăng cường đoàn kết và nâng cao sức chiến đấu của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Biến đau thương thành hành động cách mạng.
Thúc đẩy hoàn thành thắng lợi những nhiệm vụ công tác trước mắt.
Cái cao thượng của Bác là hy sinh tất.
Hy sinh cả đến cuộc sống riêng tư của mình cho dân cho nước.
Thì càng hiểu những câu chuyện đời thường của Bác.
Ta càng cảm thấy Bác cao quý và vĩ đại.
Càng hiểu Bác bao nhiêu, càng thương yêu Bác bao nhiêu.
Thì việc học tập làm theo Bác của chúng ta.
Càng trở nên sâu sắc và có ý nghĩa bấy nhiêu. 51.
Năm qua, các cấp, các ngành.
Các đoàn thể chính trị xã hội, các địa phương ra sức thi đua.
Phấn đấu học tập và làm theo Bác.
Mỗi cán bộ đảng viên không ngừng rèn luyện về phẩm chất chính trị.
Đạo đức lối sống, chuyên môn nghiệp vụ.
Làm việc với một niềm hăng say phấn khởi, tin tưởng hạnh phúc.
Với mong muốn được cống hiến, đóng góp một phần nhỏ bé.
Vào sự phát triển của cơ quan, đơn vị, tổ chức mà mình là thành viên.
Rộng hơn là của xã hội, đất nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Với khẩu hiệu xây dựng nước ta đàng hoàng hơn.
To đẹp hơn như lúc sinh thời người hằng mong ước.